Theo Bộ Công Thương, hoạt động xuất nhập khẩu nông sản, nguyên phụ liệu, linh kiện điện tử tại nhiều cửa khẩu ở biên giới phía Bắc đang ấm trở lại sau hơn một tháng khó khăn vì dịch COVID-19.
Tuy nhiên do hoạt động kiểm dịch nên vẫn còn nhiều xe nông sản hàng hóa đang lưu kho tại các cửa khẩu.
Tại tỉnh Lạng Sơn, cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị xuất 223 xe nông sản, hoa quả, linh kiện điện thoại, hàng may mặc, nhập 289 xe linh kiện điện thoại, máy móc, đồ thủy tinh.
Tồn 216 xe nông sản, linh kiện điện tử. Tại cửa khẩu Tân Thanh, xuất 74 xe nông sản, dưa hấu, thanh long, nhập 18 xe nông sản, gừng, hành, khoai tây, nấm tươi.
Tồn 250 xe nông sản đang chờ làm thủ tục xuất khẩu.
Tại cửa khẩu Cốc Nam tồn 11 xe.
Tại ga Đồng Đăng tồn 10 toa, thép, hóa chất, than.
Tại cửa khẩu Chima tồn 23 xe, hạt tiêu, bột sắn.
Tại tỉnh Lào Cai xuất 272 xe thanh long, chuối, dưa hấu, nhập
mươi ba xe.
Bộ Công Thương tiếp tục khuyến cáo doanh nghiệp nắm tình hình ở cửa khẩu để điều tiết lượng hàng vận chuyển lên khu vực biên giới, đặc biệt là nông sản.